Tại tỉnh Quảng Trị, rạng sáng nay, lực lượng trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị và Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt hai vụ vận chuyển rượu ngoại với số lượng lớn.
Theo đó, vào khoảng gần 5 giờ sáng nay tại km 48 quốc lộ 9.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị phát hiện và bắt giữ xe ô tô hạ tải.
Mang biển kiểm soát 70D 00286 do lái xe Trần Lê Duy Thịnh.
Trú tại xã Cam An, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị điều khiển. Qua.
Phát hiện trên xe chở 240 chai rượu Chivas Regal 18. Trước đó, tại xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phát hiện và bắt giữ xe hạ tải.
Mang biển kiểm soát 74D 00099 do lái xe Phạm Văn Thắng.
Trú tại xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở 180 chai rượu Ballantine.
Tổng số rượu ngoại nhập lậu thu từ hai vụ vận chuyển trên là hơn 400 chai.
Trị giá 300 triệu đồng.
Hai vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.